Thời gian qua, trên tuyến sông Mương Điều đi qua các xã Tân Trung, Tạ An Khương thuộc huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Nguồn nước sông Rạch luôn trong tình trạng đen sẫm và có mùi hôi.
Nơi đây là vùng nuôi tôm chuyên canh, nhưng khi người dân lấy nước vào nuôi tôm thì tôm cá chết hàng loạt.
Ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của bà con.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Miếng vuông của ông Nguyễn Viết Tống có diện tích gần 4 hectare.
Gần một năm nay, khi nguồn nước sông bị ô nhiễm, tôm cá chết hàng loạt đã làm cho đời sống và sinh hoạt.
Không chỉ của gia đình ông mà còn nhiều bà con nhân dân trong khu vực gặp nhiều khó khăn. Là từ năm 2017 đến nay mà nhất là cái.
Sông Kinh Bồn Bồn, kinh Mương Đường, rồi thuộc kinh Ông Hai Nhường thuộc xã Tân Trung nó ô nhiễm rất nhiều mà cá đó thì nó chết là nổ đầu người dân người ta, những người ta không biết người ta lấy nước vô thì tôm ở trong ao đầm nó chết rất nhiều. Sở Tài nguyên và Môi trường cùng Chi cục Thủy sản cũng đã xuống hiện trường kiểm tra.
Nhưng đến nay vẫn không xác định được nguyên nhân cá chết mà chỉ phân tích mẫu nước.
Khoanh vùng rồi chưa có kết luận cụ thể.
Xã thì có cái kiến nghị thì mong các ngành chức năng sớm có giải pháp để xử lý cái môi trường.
Đặc biệt là cái môi trường nước.
Ô nhiễm đối với địa bàn của Tạ An Khương, Tân Trung, Hòa Tân và Hòa Thành.
Khu vực này hiện có 9 cơ sở sản xuất công nghiệp, gồm 5 cơ sở chế biến thủy sản.
Và 4 cơ sở chế biến chi tin, nước mắm.
Trong khi đó tại đây lại không có hệ thống xử lý nước thải công nghiệp tập trung.
Và việc kiểm soát xả thải vô cùng khó khăn do nhiều vị trí xả thải nằm bên dưới nhà dân ven sông.
Theo đánh giá của Sở Tài nguyên Môi trường là do cái tác động từ cái.
Nước thải ở tại cái khu vực của thành phố Cà Mau là có hiện tượng đó là một số khu chế biến thủy hải sản.
Của cái phường 8 thành phố Cà Mau và cái khu công nghiệp của Hòa Trung đó là có cái hiện tượng là cái xử lý cái nước thải.
Ra môi trường chưa đạt chuẩn nên nó dẫn đến cái ô nhiễm trên lĩnh vực này.
Trên địa bàn các huyện, thành phố Cà Mau vẫn còn rất nhiều cơ sở sản xuất kinh doanh không có phương án đánh giá tác động môi trường.
Mà việc quản lý, kiểm tra và xử lý chưa được quan tâm đúng mức.
Việc cơ sở chế biến tồn tại song song với nhà máy chế biến thủy sản sẽ dẫn đến thiệt hại rất lớn cho nhân dân và nhà nước.